Tính đến sáng nay, thì Việt Nam có tổng cộng 19.441 ca mắc COVID-19 ghi nhận trong nước và 1.871 ca nhập cảnh.
Cũng trong sáng nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã thông báo về 4 ca tử vong.
Từ số 91 đến số 94 ở Nghệ An, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Tĩnh và Hà Nội đều là những bệnh nhân nữ cao tuổi có tiền sử bệnh lý nền nặng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội vào sáng nay báo cáo nhanh về 8 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Là các F1 tiếp xúc với hai ca nghi mắc đã được công bố vào tối ngày hôm qua.
Chùm ca bệnh thứ nhất ở Mỹ Đức là 5 trường hợp trong cùng một gia đình.
Người chồng sinh năm 1982, lái xe tự do, có tiền sử đi bán xe tại huyện Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vào ngày 22 tháng 6.
Cùng F tại tỉnh Hà Nam có triệu chứng vào ngày 1 tháng 7, xét nghiệm PCR dương tính ngày 5 tháng 7.
Được CDC thông báo vào tối qua. Đến sáng nay, vợ và ba con của anh này cũng có kết quả khẳng định dương tính.
Và đều xuất hiện triệu chứng ho sốt.
Hiện khu vực nhà của các bệnh nhân đã tạm thời bị phong tỏa để điều tra dịch tễ.
Chùm ca bệnh thứ hai ở huyện Đông Anh liên quan đến công ty xây khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Bệnh nhân là nhân viên bảo vệ của công ty xây.
Qua điều tra sơ bộ, có 3 trường hợp dương tính tại công ty là F1 của bệnh nhân.
Một trường hợp dương tính mới tại quận Hoàng Mai liên quan đến chuyến bay về từ thành phố Hồ Chí Minh là F1.
Lái xe taxi chở bốn bệnh nhân Thanh Hóa dương tính.
Như vậy đến nay Hà Nội đã ghi nhận thêm 10 ca dương tính mới với COVID-19.
Chiều nay, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước sẽ đến các điểm thi để làm thủ tục dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Trong sáng nay, các địa phương cũng triển khai thực hiện giao nhận đề thi đến các điểm thi.
Bắt đầu từ 14 giờ, các thí sinh dự thi trong đợt 1 sẽ đến điểm thi làm thủ tục dự thi.
Đính chính nếu có sai sót, nghe phổ biến quy chế thi và lịch thi để sẵn sàng cho buổi thi đầu tiên vào sáng ngày 7 tháng 7.
Khi làm thủ tục, thí sinh sẽ nhận thẻ dự thi và đối chiếu các thông tin.
Cá nhân như họ, tên đệm, tên, ngày tháng năm sinh, đối tượng ưu tiên.
Nếu phát hiện có sai sót, thí sinh phải báo ngay cho cán bộ coi thi hoặc người làm nhiệm vụ tại điểm thi để được xử lý.
Trước diễn biến của dịch COVID-19 phức tạp trên cả nước, số lượng người thường xuyên di chuyển giao thương qua các địa phương.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khi trở lại Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành công văn hỏa tốc yêu cầu các cơ sở đào tạo phải chuẩn bị chú đáo.
Bảo đảm an toàn và tổ chức tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín cho các thí sinh.
Các đơn vị phải tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ địa điểm tổ chức tuyển sinh, chuẩn bị vật tư, cơ số thuốc.
Trang thiết bị thiết yếu theo đúng quy định. Đặc biệt phải chuẩn bị tối thiểu một phòng thi dự phòng.
Một phòng cách ly để sử dụng trong tình huống phát hiện trường hợp có biểu hiện sốt, ho, khó thở hoặc những bất thường khác.

Cũng nhắc nhở các cơ sở cần nêu cao ý thức phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Tại tỉnh Bạc Liêu, lực lượng công an phân công các tổ công tác kiểm tra tất cả các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Đặc biệt là các cơ sở gần các địa điểm tổ chức thi.
Tại đây, lực lượng công an nhắc nhở các chủ cơ sở chấp hành nghiêm các quy định.
Đặc biệt là thường xuyên vệ sinh, khử khuẩn phòng, thực hiện nghiêm túc các quy định của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh, người nhà thí sinh thuê phòng trong suốt thời gian diễn ra kỳ thi.
Thì mấy em trước lúc mấy em đến nhận phòng thì nhà nghỉ có sát khuẩn, xịt cồn sát khuẩn các phòng hết.
Và vệ sinh hết cho các em nó đến nhận phòng.
Và đồng thời đó, nếu mà mình cảm thấy trường hợp nào mà nghi ngờ thì cũng báo cho cơ quan chức năng, công an.
Y tế để biết để xử lý phòng chống dịch.
Còn năm nay thì nói chung là tình hình diễn biến rất là phức tạp.
Nó quá trời phức tạp rồi, cho nên là mình cũng phải chuẩn bị một số công cụ giống như nước rửa tay này kia nọ.
Phải chuẩn bị cho mấy em.
Khẩu trang thì đôi khi mấy em nó không có thì mình phát cho.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng yêu cầu các cơ sở lưu trú cần theo dõi chặt những khách đến thuê phòng.
Có biện pháp bảo vệ tài sản của các thí sinh, người nhà thí sinh.
Trong thời gian tham gia kỳ thi.
Tuyệt đối không để các đối tượng xấu trà trộn thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản.
Cần có sổ ghi chép lịch sử đi lại, nắm rõ thông tin của khách thuê phòng.
Để vừa góp phần đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vừa đảm bảo an toàn cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Vừa công tác phối hợp vừa kiểm tra các điều kiện.
Cũng như các ngành nghề, các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Bên cạnh đó thì phía cái lực lượng mà tiến hành đi kiểm tra.
Cũng nhắc nhở các cơ sở làm sao để đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh an toàn trật tự cho cơ sở.
Bên cạnh đó cũng không có kém cái phần mà để mà phòng chống dịch.
Thì cũng nhắc cơ sở trong quá trình thì có lưu khách lưu trú tới.
Thì phải đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch như vệ sinh.
Phòng rồi sát khuẩn, chuẩn bị sát khuẩn, rồi phòng ốc đảm bảo.
Không để cái diễn biến nó phức tạp.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đang đến rất gần.
Cùng với các ban ngành chức năng cả nước.
Lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã và đang triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Để góp phần mang lại cho các em một kỳ thi an ninh, an toàn và thuận lợi.
Chở 10 người Trung Quốc từ tỉnh Đồng Nai ra biên giới huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Để đưa sang Campuchia lấy tiền công.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Phước tiến hành khởi tố.
Để điều tra về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Hồ Văn Thìn trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Châu Toàn, chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Hoàng Hải, chú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối tháng 3 năm 2021, hai đối tượng tên Thiện và Thịnh đang bỏ trốn.
Ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai thuê Thìn, Toàn và Hải.
Chở 10 người Trung Quốc từ tỉnh Đồng Nai ra biên giới huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Để đưa sang Campuchia với tổng số tiền công là 24 triệu đồng.
Khi sang bên kia biên giới, chỉ có 5 người được nhận ở lại Campuchia.
Năm người còn lại phải quay trở về Việt Nam.
Khi các đối tượng quay về Việt Nam thì bị lực lượng công an và bộ đội biên phòng.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng Thiện và Thìn và Thịnh đã trốn thoát.
Tất cả 8 đối tượng bị bắt giữ sau đó đã được đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hoàng Thị Hằng, trú tại xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng này đã mở kết sắt của gia đình lấy trộm số tài sản trị giá gần 500 triệu đồng.
Nhận tin báo vào chiều ngày 5 tháng 7, lực lượng điều tra hình sự công an thị xã Ba Đồn.
Đã phát hiện con gái của chị Hoàng Thị Lựu là Hoàng Thị Hằng có những biểu hiện nghi vấn.
Quá trình thu thập chứng cứ đã xác định tại phòng ngủ của Hoàng Thị Hằng có tài sản bằng tiền.
Và một số kim loại bằng vàng là những tài sản như chị Lựu trình báo.
Hằng khai nhận do không có tiền tiêu xài cá nhân nên khi thấy không có ai ở nhà.
Hằng nảy sinh ý định lấy trộm tài sản.
Sau khi rút dây nguồn hệ thống camera trong nhà, Hằng đi vào phòng ngủ.
Và lấy chìa khóa mở kết sắt lấy trộm tiền và vàng đem cất giấu.
Gần 100 chiếc xe ô tô trong đường dây của ổ nhóm đối tượng chuyên trộm cắp.
Tiêu thụ loại phương tiện này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị đấu tranh triệt phá thành công.
Những chiếc xe trộm cắp đưa đi bán hoặc cầm cố, phần lớn là những chiếc xe đang được thế chấp ngân hàng.
Vụ án được triệt phá khiến nhiều người phải giật mình.
Làm thế nào mà bọn chúng có thể trộm cắp và đưa đi tiêu thụ loại phương tiện này?
Chỉ trong tháng 4 và tháng 5 vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã liên tiếp xảy ra hai vụ mất trộm xe ô tô.
Đây là chiếc xe đã bị mất vào ngày 26 tháng 4 khi đang đỗ trước cửa nhà số 5 phố Phan Kế Bính.
Phường Cống Vị, quận Ba Đình. Chỉ ít ngày sau, chiếc xe đã được giao bán công khai trên mạng.
Anh Phùng Đức Hoàng ở Phú Thọ là người đã mua lại chiếc xe với giá gần 200 triệu đồng. Em thấy ra là xe lúc nó bảo em là xe đầy đủ giấy tờ. Thì đầy đủ giấy tờ thì lúc mà em đến mua thì anh em cũng thực ra là em ở quê cũng không có kinh nghiệm lắm nên là em thấy có đủ giấy tờ thì là em mua đấy. Em con xe này thì là em mua lúc đấy là mua gần 200.
Quá trình điều tra, Công an Hà Nội xác định cả hai chiếc xe bị trộm đều được đưa về khu vực huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên để ngắt thiết bị định vị.
Từ đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đã lần ra một nhóm các đối tượng chuyên cầm cố và tiêu thụ các loại xe ô tô trộm cắp.
Trong đó, đối tượng Nguyễn Thành Công, sinh năm 1989, trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng cầm đầu nhóm đối tượng.
Chuyên tiêu thụ và cầm cố xe. Đối tượng Lê Hoàng Đạt sinh năm 1991 là đối tượng chuyên trộm cắp xe và móc nối với Công để tiêu thụ xe trộm cắp.
Đạt biết được nhiều chủ xe ô tô thường gửi lại chìa khóa cho bảo vệ.
Theo đó, Đạt đã giả làm chủ xe, vào lấy chìa khóa và đánh xe đi cầm cố cho Công lấy tiền. Em đã từng gửi xe ở trong bãi đấy thì em biết là xung quanh đấy.
Rất nhiều bãi xe, em chỉ vào đấy là em hỏi thôi, thì không ngờ là chú bảo vệ chú đưa cho em chìa khóa thật.
Ừ, hỏi như nào?
Bảo cho cháu xin cái chìa khóa xe.
Em chỉ nói câu đấy thôi và chú ấy bảo đưa cho em cái chìa khóa đấy.
Chú bảo là có phải chìa khóa này không?
Thì em bảo là đúng.
Bọn chúng đã lập hẳn một cái trang web là cầmđồxanh.vn.
Và trên cái trang web này cũng còn quảng cáo về việc mà nhận cầm cố xe ô tô.
Và hầu hết tất cả các loại xe ô tô đều nghiện cầm cố.
Các loại xe ví dụ như xe không mất giấy, xe cắm kính ngân hàng.
Hoặc là cái xe mà không hợp pháp khác đều nhận cầm cố.
Và số lượng cầm cố theo chúng tôi điều tra thì các đối tượng này đã cầm cố số lượng ô tô rất lớn.
Chúng có rất nhiều kho bãi để cất giấu các cái ô tô tang vật này.
Và các kho bãi này đều thường thường là dựng kho bãi rất kín ở nơi xa.
Các cái khu vực của nước ở.
Thậm chí có cách nhà của đối tượng khoảng tầm hơn chục cây số.
Ở các quận huyện khác của Hà Nội hoặc của tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng công an đã ập vào 7 điểm trông giữ xe ô tô.
Và 6 kho cất giữ xe tại xã Xuân Quang, huyện Văn Giang.
Và đã tạm giữ hơn 80 xe ô tô các loại, 110 bộ giấy tờ.
Hiện nay, tất cả những chiếc xe tăng vật này đều được đưa về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Theo cơ quan công an, Nguyễn Thành Công là đối tượng cầm đầu ổ nhóm này.
Điều hành hai cơ sở cầm đồ trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Cả hai đều không có giấy phép hoạt động và nhận cầm cố nhiều xe ô tô gian.
Tức là xe do hành vi vi phạm pháp luật mà có. Các cái xe ô tô này thì là gồm xe trước hết là xe do trộm cắp mà có, rồi xe lừa đảo, do xe lạm dụng tín nhiệm, rồi các cái xe của ngân hàng, các xe thế chấp ngân hàng. Sau đó thì các đối tượng đã mượn hoặc là chính là chủ sở chính chủ ngân hàng, và cái số tiền vay để mua chiếc xe này đối với ngân hàng là rất lớn. Thì sau đó thì đến đấy cầm cố để lấy tiền với lãi suất rất cao. Và còn các cái xe.
Ví dụ như các cái xe mà của những người có những cái cơ sở kinh doanh cho xe tự lái.
Đã cho các đối tượng thuê, sau đó đối tượng thuê thì không sử dụng mà đi đến để cầm cố.
Như vậy, việc bóc gỡ ổ nhóm tội phạm này chính là hồi chuông cảnh báo các chủ phương tiện.
Cũng như các tổ bảo vệ trông giữ bãi xe cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Về phía người dân, không vì ham hố xe ô tô giá rẻ.
Bởi rất có thể đây là những chiếc xe do hành vi.